Có rất nhiều phụ nữ trước khi mang thai đã không đi tiêm phòng đầy đủ.
Chính vì thế, trong quá trình thai kỳ đã mắc phải một số bệnh tật làm ảnh hưởng đến sự phát triển của thai nhi.
Những đứa trẻ khi sinh ra bị khiếm khuyết, ảnh hưởng đến cuộc sống chỉ vì bố mẹ chủ quan, không tiêm phòng, không xét nghiệm tầm soát dị vật.
Cháu bé này đã hơn 6 tuổi nhưng nhìn bên ngoài thì chẳng khác nào là trẻ lên ba.
Thể trọng yếu, nói kém, chỉ bập bẹ được vài từ không thành câu.
Theo lời người mẹ, cháu mắc phải hội chứng chậm trí tuệ chỉ vì mẹ mắc bệnh rubella và lây truyền sang con trong quá trình mang thai.

Đau à? Em nghe câu đấy xong thì thực sự là cũng rất là sốc. Dưới này bác sĩ nói rằng có thể là đợt đấy là mình bị cúm rubella ấy, bị sởi rubella ấy.
Thì em cũng nói chung là sinh con ra rồi thì lúc đấy là mình cũng sẽ phải chấp nhận thôi.
Nhưng mà thực sự là thời gian đầu thì cũng khủng hoảng rất là nhiều.
Theo các chuyên gia y tế, trước khi mang thai, quyết định có con, bố mẹ nên thực hiện tiêm phòng đầy đủ.
Tiến hành làm các xét nghiệm sàng lọc để tầm soát dị tật cho thai nhi.
Đứa trẻ sinh ra sẽ tránh được những khiếm khuyết.
Hoặc tùy trường hợp, bác sĩ sẽ cho lời khuyên hữu ích.
Trường hợp thai phụ mắc một số bệnh truyền nhiễm sẽ có thể ảnh hưởng đến thai nhi.
Trẻ sinh ra mắc dị tật, có hội chứng Down, chậm trí tuệ.
Con mình nó sẽ có một cái nguy cơ về khả năng dị tật trong thời gian mang thai ở 3 tháng đầu.
Thì nói chung tất cả các thai phụ mình nếu như chuẩn bị mang thai thì mình phải khám sức khỏe tổng quát.
Và bên cạnh đó khám sức khỏe về mặt sinh sản và đồng hành cùng với hiện tại.
Bây giờ thì có cái.
Loại tiêm ngừa vaccine thì cái vaccine đó chủ yếu là tạo cái kháng thể cho người phụ nữ.
Trong quá trình mang thai để hạn chế những cái nguy cơ cho con mình.
Mọi sự chủ quan sẽ có thể dẫn đến những hệ lụy buồn không đáng có.
Nếu có thể chủ động để phòng tránh, thì sao không thực hiện để con sinh ra được khỏe mạnh?
Có được tương lai tươi sáng hơn.